VTV News thông tin, tại Bệnh viện Nhi Trung ương, số trẻ nhập viện do mắc virus hợp bào hô hấp tăng đột biến và diễn biến nặng ở nhóm trẻ dưới 6 tháng tuổi và có bệnh lý nền.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương, cứ 20 trẻ mắc bệnh lý hô hấp thì có 15 trẻ mắc virus hợp bào hô hấp, tăng gấp 5 lần so với thời điểm trước.
Bác sĩ Nguyễn Thị Mai Hà, trưởng khoa hô hấp 1, Trung tâm hô hấp Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết, virus này có thể lây lan nhanh hơn cúm thông thường và có thể lây lan thành vùng dịch.
Theo các bác sĩ, do biểu hiện của bệnh gần giống với các bệnh lý hô hấp khác nên nhiều cha mẹ khó phân biệt, dẫn đến một số sai lầm trong việc điều trị cho con.
Các bác sĩ khuyến cáo virus hợp bào hô hấp lây lan qua không khí, qua tiếp xúc với vật bị nhiễm virus, với các triệu chứng thở khò khè, thở nhanh, ho và sốt.
Nếu không điều trị kịp thời, trẻ có thể bị viêm phổi. Do đó, khi thấy những dấu hiệu cảnh báo, phụ huynh cần đưa con đến cơ sở y tế, tuyệt đối không tự ý điều trị tại nhà.
Trao đổi với báo Tiền Phong, Phó giáo sư tiến sĩ Lê Thị Hồng Hanh, Giám đốc Trung tâm Hô hấp cho biết, có rất nhiều nguyên nhân gây viêm đường hô hấp do vi khuẩn hoặc virus.
Tuy nhiên, giai đoạn giao mùa là khoảng thời gian không khí chuyển lạnh, ấm hơn, ánh mặt trời ít hơn và làm cho virus sinh sôi nảy nở trong môi trường mạnh hơn.
Đặc biệt là virus hợp bào hô hấp gây bệnh lý hô hấp ở trẻ, nhất là trẻ dưới 2 tuổi.
Đây là virus thường xuyên gặp ở trẻ gây viêm phổi, viêm tiêu phế quản, dễ gây suy hô hấp ở trẻ nhỏ, nhất là trẻ dưới 6 tháng tuổi.
Để phòng bệnh hô hấp lúc chuyển mùa, không nên cho trẻ ăn uống các loại thức ăn đã nguội, lạnh, nhất là uống nước lạnh.
Khi thời tiết lạnh cần mặc áo ấm cho trẻ, ngay cả khi ở trong nhà, nên tắm nước ấm cho trẻ trong phòng kín gió, tắm xong cần lau người và mặc quần áo thật nhanh.
Những trường hợp nào trẻ cần trì hoãn, thận trọng khi tiêm phòng vaccine COVID-19?
Bộ Y tế đã có hướng dẫn trường hợp trẻ đủ điều kiện trì hoãn, thận trọng tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó lưu ý trường hợp nào đủ điều kiện tiêm, trường hợp nào trì hoãn và thận trọng.
Theo đó, có 8 yếu tố mà người khám sàng lọc cần quan tâm.
Phản vệ với vaccine phòng COVID-19 lần trước hoặc các thành phần của vaccine phòng COVID-19. Thứ hai, đang mắc bệnh cấp tính, mạn tính tiến triển. Thứ ba, tiền sử dị ứng với bất kỳ dị nguyên nào. Thứ tư, rối loạn tri giác, rối loạn hành vi. Thứ năm, mắc bệnh bẩm sinh, mạn tính ở tim, phổi, hệ thống tiêu hóa, tiết niệu, máu. Thứ sáu, nghe tim, phổi bất thường. Thứ bảy, phản vệ độ 3 trở lên với bất kỳ dị nguyên nào, ghi rõ tác nhân gây dị ứng.
Các chống chỉ định trì hoãn khác nếu có cần ghi rõ.
Hướng dẫn của Bộ Y tế cũng nêu rõ trẻ đủ điều kiện tiêm chủng ngay khi trẻ không có điểm bất thường.
Và không có chống chỉ định tiêm vaccine theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Chống chỉ định tiêm vaccine cùng loại khi tiền sử rõ ràng phản vệ với vaccine phòng covid mười chín lần trước.
Hoặc các thành phần của vaccine phòng covid.
mười chín.
Trì hoãn tiêm chủng cho trẻ khi đang mắc bệnh cấp tính, mạn tính tiến triển.
Thận trọng tiêm chủng cho trẻ khi có tiền sử dị ứng với bất kỳ dị nguyên nào.
Rối loạn tri giác, rối loạn hành vi.
Cần chuyển khám sàng lọc, tiêm chủng tại bệnh viện khi mắc các bệnh bẩm sinh.
Bệnh mãn tính ở tim phổi, hệ thống tiêu hóa, tiết niệu, máu, nghe tim phổi bất thường.
Phản vệ độ 3 trở lên với bất kỳ dị nguyên nào, ghi rõ tác nhân gây dị ứng.
Hôm nay, ngày 28 tháng 10, tp hcm sẽ đồng loạt triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em.
Theo độ tuổi đã được hướng dẫn tại thành phố Thủ Đức và các quận huyện trên cả nước.
Bộ Y tế tiến hành triển khai chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em.
Song song với việc tiếp tục ưu tiên tiêm chủng cho người lớn từ trên 18 tuổi trở lên.
Đủ các mũi vaccine phòng covid mười chín.
Theo Bộ Y tế, cho đến hiện nay, vaccine phòng covid mười chín tiêm cho trẻ em là vaccine.
Comirnaty do Pfizer BioNTech của Hoa Kỳ.
Sản xuất đã được Tổ chức Y tế Thế giới khuyến cáo tiêm chủng cho trẻ em.
Và đã được nhiều nước sử dụng. Đây là vaccine đảm bảo an toàn cho trẻ em.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Vệ sinh dịch tễ trung ương được giao nhiệm vụ xây dựng tài liệu tập huấn cho 63 tỉnh thành phố.
Dự kiến ngày mai, 29 tháng 10, viện sẽ triển khai tập huấn trên quy mô toàn quốc.
Đối với chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em.
Sẽ triển khai từ lứa tuổi cao xuống lứa tuổi thấp dần.
Chúng tôi sẽ hướng dẫn cho các cán bộ y tế, các thầy cô giáo cùng tham gia chiến dịch.
Tổ chức triển khai cho các em học sinh từ 16, 17 tuổi trước.
Và tiếp tục mở rộng triển khai dần tiêm chủng cho các em ở lớp 10, lớp 11.
Tiếp theo, nguồn cung vaccine trong thời gian tới sẽ mở rộng triển khai cho học sinh trung học cơ sở.
Là các cháu lớp 7, 8 và 9, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương nói.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Dương Thị Hồng, công tác triển khai chiến dịch tiêm vaccine cho trẻ em.
Sẽ được tiến hành trước tại các tỉnh đang có dịch covid mười chín.
Tiếp theo là các tỉnh mật độ dân số đông, có nguy cơ cao dễ lây lan dịch.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương sẽ hướng dẫn cho các cán bộ y tế các tuyến.
Triển khai tiêm chủng vaccine cho trẻ em chủ yếu ở các trường học.
Tiếp theo là ở các trạm y tế, các trung tâm y tế và các bệnh viện với trẻ có bệnh nền béo phì.
Làm sao để công tác tổ chức tiêm chủng vừa nhanh chóng, thuận tiện đồng thời đảm bảo an toàn.
Đặc biệt lưu ý các vấn đề theo dõi sức khỏe các cháu sau tiêm để xử lý kịp thời.
Các phản ứng sau tiêm chủng không mong muốn có thể xảy ra.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng cũng thông tin thêm.
Trong thời gian tới đây, chúng tôi tiếp tục cập nhật thông tin cho phép các vaccine khác.
Với mong muốn làm sao cùng với người dân trên 18 tuổi.
Trẻ Việt Nam sớm được bao phủ vaccine phòng covid mười chín.
Dưới đây là các thông tin cần biết khi tiêm vaccine phòng covid mười chín Pfizer.
Do Bộ Y tế hướng dẫn.
Vaccine Comirnaty của Pfizer BioNTech là vaccine mRNA.
Vaccine mRNA giúp các tế bào cơ thể tạo ra một loại protein vô hại.
Để kích hoạt phản ứng miễn dịch của cơ thể, tạo ra kháng thể chống lại virus SARS-CoV-2.
Vaccine mRNA không làm thay đổi hoặc tương tác với DNA của người được tiêm chủng.
Theo bất kỳ cách nào, không sử dụng virus sống gây bệnh COVID-19.
Không thể gây bệnh COVID-19 cho người được tiêm chủng.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO thông qua chấp thuận sử dụng vaccine trong trường hợp khẩn cấp.
Vào ngày 31 tháng 12 năm 2020, vaccine đã được nhiều quốc gia trên thế giới cấp phép lưu hành và sử dụng.
Tại Việt Nam, Bộ Y tế phê duyệt có điều kiện sử dụng vaccine cho nhu cầu cấp bách trong phòng.
Chống dịch bệnh COVID-19 tại quyết định số 2908 trên QD BIT ngày 12 tháng 6 năm 2021.
Vaccine Comirnaty của Pfizer BioNTech chỉ định tiêm vaccine cho người từ 12 tuổi trở lên.
Lịch tiêm gồm hai mũi, khoảng cách giữa hai mũi từ 3 đến 4 tuần.
Mỗi liều tiêm 0,3 ml, tiêm bắp.
Hiệu lực bảo vệ tác nhân gây bệnh COVID-19 từ 95% đến 100% sau khi tiêm liều thứ hai khoảng 7 ngày.
Chưa có đầy đủ dữ liệu về khả năng sử dụng thay thế cho nhau của vaccine Comirnaty của Pfizer BioNTech.
Với các vaccine phòng covid mười chín khác, khuyến cáo tiêm đủ hai liều của cùng một loại vaccine phòng covid.

Nên tiêm vaccine phòng covid mười chín tối thiểu cách 14 ngày với tiêm chủng các vaccine phòng bệnh khác.
Phản ứng sau tiêm chủng có thể xảy ra.
Phản ứng rất phổ biến, lớn hơn hoặc bằng 10% như đau đầu, đau khớp, đau cơ, đau tại vị trí tiêm.
Mệt mỏi, ớn lạnh, sốt, tần suất cao hơn đối với liều thứ hai, sưng tại chỗ tiêm.
Phản ứng phổ biến từ 1 trên 100 đến dưới 1 trên 10, buồn nôn, mẩn đỏ chỗ tiêm.
Không phổ biến, lớn hơn hoặc bằng 1 trên 1.000 đến nhỏ hơn 1 trên 100, nổi hạch, mất ngủ.
Đau tứ chi, khó chịu, ngứa chỗ tiêm.
Hiếm, lớn hơn hoặc bằng trên 10.000 đến nhỏ hơn 1 trên 10.000, liệt mặt ngoại biên cấp tính.
Phản ứng phản vệ sau tiêm vaccine là rất hiếm gặp, tai biến nặng sau tiêm như viêm cơ tim rất hiếm gặp.
Chỉ định tiêm vaccine đối với một số nhóm đối tượng đặc biệt, người có bệnh nền, bệnh mãn tính.
Có nguy cơ cao và mắc covid mười chín nặng nên cần được tiêm vaccine.
Tuy nhiên, trước khi tiêm cần được khám sàng lọc cẩn thận, tiêm chủng khi bệnh đã ổn định.
Phụ nữ mang thai, không khuyến cáo tiêm vaccine cho phụ nữ mang thai vì không đủ dữ liệu về rủi ro xảy ra ở phụ nữ mang thai.
Tuy nhiên, cân nhắc tiêm chủng nếu lợi ích của việc tiêm phòng vượt trội hơn các rủi ro tiềm ẩn của vaccine đối với phụ nữ mang thai.
Không khuyến cáo phải thử thai trước khi tiêm chủng.
Phụ nữ cho con bú, tiêm vaccine nếu thuộc nhóm đối tượng nguy cơ, không cần tạm ngưng cho con bú sau khi tiêm vaccine.
Người bị nguy cơ giảm miễn dịch, cung cấp cho nhân viên y tế thông tin về tình trạng bệnh.
Điều trị để được tư vấn về lợi ích rủi ro tiêm vaccine cũng như theo dõi.